Từng có nhiều tiền án tiền sự lại thường xuyên tập hợp một nhóm các đối tượng.
Thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật và sử dụng trái phép chất ma túy.
Bùi Huy Hoàng tức là Hoàng Mèo, trú tại Tống Duy Tân, phường Ngọc Châu.
Thành phố Hải Dương đã bị cơ quan công an khởi tố bắt tạm giam.
Vào đêm ngày 14 dạng sáng ngày 15 tháng 6, xác định Bùi Huy Hoàng đang tổ chức.
Cho khoảng gần 20 đối tượng mở tiệc ma túy và bay lắc tại nhà riêng.
Công an thành phố đã huy động lực lượng đột kích, khống chế 16 đối tượng.
Thu giữ toàn bộ dụng cụ dùng để sử dụng ma túy.
Trong số 16 đối tượng có 12 nam, 4 nữ đến từ các tỉnh Hải Dương, Bắc Giang, Bắc Ninh và Đồng Nai.
Kết quả test nhanh phát hiện 14 trong số 16 đối tượng dương tính với ma túy.
Căn cứ vào các chứng cứ tài liệu thu thập được, cơ quan công an làm rõ Hoàng là người trực tiếp.
Chuẩn bị ma túy loại ketamin, nước vui và các dụng cụ cần thiết cho các đối tượng sử dụng ma túy.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của đối tượng, lực lượng chức năng thu giữ hai túi zip chứa các tinh thể màu trắng.
Hoàng là đối tượng có nhiều tiền án tiền sự, có dấu hiệu hoạt động theo kiểu băng ổ nhóm.
Chuyên cho vay nặng lãi, đòi nợ thuê, cố ý gây thương tích và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.